Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, đầu năm 2019, trên cả nước tiếp tục xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã yêu cầu siết chặt quy định về cấp lại giấy phép lái xe ô tô, đồng thời thực hiện nghiêm công tác khám sức khỏe định kỳ.
Kiểm tra nồng độ cồn, xét nghiệm ma túy đối với lái xe kinh doanh vận tải.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày gần Tết, Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Đã tiếp tục các hoạt động trao tặng quà cho các thương bệnh binh tại tỉnh Bắc Ninh, tỉnh Bắc Giang.
Và phối hợp với Học viện Ngân hàng tổ chức Ngày hội bánh chưng vì người nghèo.
BIDV đã phối hợp với báo Tiền Phong đến tặng quà cho các thương bệnh binh của Trung tâm Điều dưỡng thương bệnh binh Thuận Thành.
Tỉnh Bắc Ninh và Trung tâm Điều dưỡng Thương bệnh binh tỉnh Bắc Giang.
Tại đây, BIDV đã trao 245 triệu đồng, tương đương với 490 suất quà cho các thương bệnh binh ở hai đơn vị nói trên.
Cũng trong chuỗi hoạt động hướng tới cộng đồng, sẻ chia với người nghèo.
BIDV chi nhánh Đống Đa đã tài trợ ngày hội bánh chưng của Học viện Ngân hàng.
Đoàn Thanh niên Học viện đã phối hợp với BIDV chi nhánh Đống Đa tổ chức trao hơn 300 chiếc bánh chưng.
Và các phần quà tới những người có hoàn cảnh khó khăn tại xóm chạy thận 121 Lê Thanh Nghị.
Xóm người vô gia cư dọc bờ đê sông Hồng và một số tỉnh phía Bắc.
Thưa quý vị, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức buổi họp báo.
Thúc đẩy sản xuất gắn với tiêu thụ nông sản Việt Nam năm 2015.
Với kỳ vọng không phải giải cứu nông sản trong năm 2019 và các năm tiếp theo.
Diễn đàn sẽ là nơi trao đổi, thảo luận của các bộ, ban ngành.
Cùng các chuyên gia về giải pháp thúc đẩy, mở cửa thị trường nông sản.
Thu hút các tổ chức, doanh nghiệp đầu tư theo quy mô lớn gắn với chế biến và tiêu thụ nông sản theo chuỗi.
Đồng thời kết nối các địa phương, hiệp hội ngành hàng, doanh nghiệp giữa các tỉnh thành trên cả nước.
Để tiêu thụ nông sản hiệu quả hơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Đầu năm 2019, trên cả nước tiếp tục xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã yêu cầu siết chặt quy định về cấp lại giấy phép lái xe ô tô.
Đồng thời, thực hiện nghiêm công tác khám sức khỏe định kỳ, kiểm tra nồng độ cồn.
Xét nghiệm ma túy đối với lái xe kinh doanh vận tải.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải phải chỉ đạo tổng kiểm tra.
Siết chặt công tác đào tạo, sát hạch cấp giấy phép lái xe trên toàn quốc.
Xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Lái xe từ bằng B2 trở lên bắt buộc về sát hạch lại lý thuyết khi bị tước giấy phép lái xe từ 1 tháng trở lên.
Sát hạch lại thực hành khi tước giấy phép lái xe từ 6 tháng trở lên.
Học và sát hạch lại cả lý thuyết và thực hành khi bị tước giấy phép lái xe từ 24 tháng trở lên.
hoặc khi gây ra tai nạn giao thông.
Không cấp, cấp lại giấy phép lái xe cho người điều khiển xe gây tai nạn.
Bộ Công an chỉ đạo xử lý các tổ chức cá nhân làm giả giấy khám sức khỏe cho người học lái xe.
Làm giả giấy phép lái xe hoặc có hành vi gian lận, tiêu cực trong đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Dự báo giá rau dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi sẽ có biến động, tăng cao hơn do ảnh hưởng của các cơn bão cuối năm qua.
Khiến một số tỉnh miền Trung ngập lụt mưa lớn, ảnh hưởng đáng kể đến việc cung cấp rau cho cả nước.
Sản lượng rau ước tính cho thu hoạch phục vụ thị trường Tết khoảng 664.000 tấn rau các loại.
Nông dân đang tập trung xuống giống một số loại cây chủ lực như hành tây, khoai tây, củ cải, cà rốt, hành lá, cà chua, su hào.
Một số giống rau đã tăng diện tích canh tác để nâng cao sản lượng như bắp cải 419 ha, bí các loại 308 ha, hành tây 296 ha, bó xôi 184 ha, su hào 95,6 ha.
Thưa quý vị, năm
Ngân hàng Nhà nước có chủ trương tiếp tục giảm tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay trung dài hạn xuống thấp hơn nữa.
Buộc doanh nghiệp bất động sản phải tìm kiếm nguồn đầu vào trên thị trường vốn.
Chủ trương này đã khiến cho nhiều người mua nhà lo ngại lãi suất sẽ tăng cao.
Theo thông tư số 19 NHNN sửa đổi bổ sung thông tư 36 quy định về các tỷ lệ an toàn hoạt động của tổ chức tín dụng.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các ngân hàng thương mại phải đưa tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay trung dài hạn về 40.
Tăng trưởng tín dụng năm nay được kiểm soát ở mức khoảng 14%, kiểm soát chặt tín dụng vào lĩnh vực bất động sản.
Điều này ảnh hưởng lớn đến khách hàng có nhu cầu vay tiền để mua nhà.
Bởi khi xu hướng vốn vào bất động sản khó khăn hơn và tăng trưởng tín dụng được kiểm soát ở mức thấp.
Thì lãi suất cho vay chắc chắn sẽ tăng lên.
Tuy nhiên, thị trường bất động sản được kiểm soát tốt sẽ giúp giá nhà đất ổn định hơn.